Thưa quý vị, học sinh quay trở lại trường học trực tiếp, đây có lẽ là điều được mong chờ nhất.
Và thậm chí là nhiều người còn chia sẻ vui rằng đây là ngày giải phóng phụ huynh.
Vâng, cùng với hàng triệu học sinh trên cả nước thì Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản chấp thuận.
Đề xuất của Sở Giáo dục Đào tạo về việc cho trẻ từ lớp 1 đến lớp 6 thuộc 30 quận huyện.
Tại thành phố đi học trực tiếp từ ngày hôm nay mùng 6 tháng.
Trước đó, 3 tuần đầu của tháng 2 thì học sinh tiểu học và lớp 6 ở ngoại thành Hà Nội.
Đã được trở lại trường, tuy nhiên sau đó đã phải tạm dừng vì số ca nhiễm tăng nhanh.
Học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở 12 quận nội thành thì cũng đến trường học trực tiếp từ ngày 21 tháng 2.
Tuy nhiên thì thời điểm đó do thời tiết khắc nghiệt và tỷ lệ phụ huynh đồng thuận chưa cao.
Nên Ủy ban nhân dân thành phố đã quyết định tạm hoãn.
Vì vậy thời điểm này, việc mở cửa trường học đón học sinh quay trở lại trường được rất mong chờ.
Việc được đi học đến trường vào thời điểm này được nhiều phụ huynh và học sinh đều mong chờ.
Hà Nội là địa phương cho học sinh ở nhà với quy mô lớn và thời gian lâu nhất cả nước.
Để mở cửa, UBND tp Hà Nội yêu cầu trường học phải đạt yêu cầu an toàn trong phòng chống covid mười chín.
Theo hướng dẫn liên ngành của Sở Y tế, Sở Giáo dục và Đào tạo, xây dựng kế hoạch diễn tập.
Và xử lý khi ghi nhận F tại trường, vệ sinh và khử khuẩn trước và sau buổi học.
Trong quá trình học sinh trở lại trường, nếu tình hình dịch bệnh phức tạp.
Không đảm bảo an toàn, ban chỉ đạo chống dịch cấp quận huyện sẽ xem xét.
Và quyết định có tiếp tục học trực tiếp hay không.
Vâng thưa quý vị, câu chuyện cho trẻ quay trở lại trường luôn là vấn đề nóng trong thời gian gần đây.
Có ý kiến cho rằng chỉ còn hơn một tháng nữa là kết thúc năm học.
Thì có nên cho trẻ đến trường hay là tiếp tục học online?
Thế nhưng cũng có ý kiến cho rằng một ngày trẻ đến trường bằng 10 buổi trẻ học tại nhà.
Vậy thì làm sao để trẻ học được an toàn?
Liệu việc mở cửa trường học có bền vững hay không?
Hay là lại nay mở mai đóng?
Nhiều vấn đề đang được đặt ra đòi hỏi cần phải xây dựng một cơ chế chính sách đồng bộ.
Làm sao để việc mở cửa trường học không phải là kiểu chống đánh xuôi kèn thổi ngược?
Sau đây mời quý vị cùng lắng nghe những bình luận phân tích của thạc sĩ Lưu Thị Minh Hường.
Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Giáo dục Phát triển Tiềm năng Con Người.
Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Giáo dục sớm.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Đến trường. Vậy thì bà đánh giá như thế nào về tính thời điểm hiện nay khi Hà Nội mở cửa đón các em học sinh trở lại ạ? Theo tôi thì Hà Nội cũng đã khá là cẩn trọng rồi và cái việc mà cho trẻ quay trở lại trường là một điều vô cùng cấp thiết.
Bởi vì thực tế là đối với các em học sinh của chúng ta đó.
Cái việc mà các con ở nhà nó bị ảnh hưởng rất là nhiều đến cái sự phát triển cả về nhận thức.
Chúng ta cũng đã vừa qua một cái đỉnh dịch và rất nhiều các bé cũng đã bị mắc rồi.
Cho nên cái việc quay trở lại trường nó sẽ là một cái điều mà tất cả mọi người đang đón chờ thôi.
Vâng, chúng ta đã thấy sự cẩn trọng.
Cẩn trọng ở đây khi Hà Nội đã bắt đầu lấy ý kiến của phụ huynh khi học sinh quay trở lại trường.
Và kết quả cho thấy là hơn 75% đồng thuận.
Thậm chí là có quận huyện là hơn 90% bày tỏ sự đồng thuận này.
Nhiều ý kiến cho rằng là việc mà lấy ý kiến này là cần thiết.
Vậy thì suy nghĩ của bà như thế nào về vấn đề này ạ?
Đối với mình thì lại thấy rằng là đây là một cái điều là cần thiết khi mà chúng ta phải lấy ý kiến của các bậc phụ huynh.
Đối với các cái cấp chính quyền thì mọi người sẽ cũng phải cẩn trọng.
Bởi vì khi mà đưa ra những cái chính sách mà mọi người, mà phụ huynh không đồng thuận.
Thì nó sẽ dẫn đến là cái việc là trường học mở.
Ra có rất là nhiều các chi phí cần phải trang trải nhưng lại không có học sinh đến trường.
Và những cái hệ lụy đằng sau đấy thì chúng ta cũng cần có cái sự đóng góp ý kiến từ phía phụ huynh.
Đó, và đây tôi thấy là nó là một sự dân chủ thôi.
Thống kê cho thấy thì hiện nay là Hà Nội là địa phương duy nhất chưa cho khối mầm non đến trường.
Vậy thì vấn đề đặt ra ở đây là gì?
Và chúng ta cần phải có những cơ chế chính sách như thế nào?
Để cho cái việc mà học sinh mầm non như bà vừa phân tích.
Đó là việc mà chúng ta cần thiết phải đưa khối này đến trường một cách sớm hơn ạ.
Thực tế thì đối với mình, và đây là đánh giá của cá nhân, thì thấy rằng là.
Sở Giáo dục Hà Nội đang quá cẩn trọng đối với khối mầm non.
Kể cả khi mà không cho mở cửa trường mầm non thì các khu vui chơi vẫn được mở cửa.
Và các con vẫn đến đó chơi.
Đó, và những cái khu công cộng cũng như thế, các con vẫn phơi nhiễm với virus hàng ngày.
Với covid hàng ngày.
Và các anh chị đi học ở trường cũng như là bố mẹ tiếp xúc với mọi người.
Và đưa về nhà thì các con vẫn có cơ hội phơi nhiễm chứ không phải là không.
Phải đến 2 năm rồi.
Mọi người đã phải.
Gồng lưng lên để mà chịu gánh những cái chi trả.
Để mà giữ lại cái cơ sở vật chất.
Rất nhiều cơ sở đã không thể trụ được và đã đóng cửa rồi.
Đấy, và thực tế thì giáo viên mầm non cũng là cái đối tượng mà họ cũng bỏ nghề rất là nhiều.
Họ đã đi kiếm những cái công việc khác nhau.
Thì đấy là một cái điều nó thực sự rất là khó khăn.
Mà trong khi đấy thì cái đối tượng nhà trẻ, đối tượng mẫu giáo là một cái đối tượng mà.
Theo những cái nghiên cứu của quốc tế thì người ta thấy rằng là.
Những cái chương trình tác động cho độ tuổi nhỏ thì nó sẽ mang lại.
Cái lợi ích.
Về tương lai lâu dài cao hơn so với những độ tuổi lớn hơn.
Trẻ mầm non, những cái đối tượng mà rất là yếu thế đấy.
Bị chịu ảnh hưởng rất là lớn bởi cái dịch bệnh Covid này.
Đó, và rất nhiều em bé đã bị bạo hành.
Cho nên là ở đây thì mình thấy rằng là cái việc là mở cửa mầm non.
Thì các cơ quan chức năng nên xem xét để sớm cho các cơ sở mầm non.
Được quay trở lại hoạt động càng sớm càng tốt.
Có rất nhiều kịch bản khi mà chúng ta đưa trẻ quay trở lại trường.
Tuy nhiên thực tế thì là.
Vẫn.
Đâu đó có một sự lúng túng nào đấy giữa các trường.
Khi mà đón học sinh quay trở lại trường.
Vậy thì theo bà, vấn đề cốt lõi nằm ở đâu?
Để học sinh đến trường một cách an toàn đấy ạ.
Thực tế thì Bộ Giáo dục cũng như là Bộ Y tế.
Đã có một cái sự phối hợp để ra được những cái văn bản.
Để quy định về để mà hướng dẫn cái quy trình chúng ta đón trẻ như thế nào.
Chúng ta sẽ kiểm soát bảo vệ cái môi trường của mình ra làm sao.
Cũng như là xử lý những cái trường hợp.
Mà trẻ chẳng may bị mắc bệnh trong khi mà đang học ở trường chẳng hạn.
Trước đây là mỗi một cái trường hợp mà bị mắc Covid.
Thì tất cả đều sẽ phải nghỉ và diệt khuẩn, khử khuẩn.
Và nói chung là rất nhiều các thủ tục.
Nhưng hiện tại bây giờ thì chúng ta đã đề cập đến một cái thực tế.
Đấy là Covid cũng sẽ giống như là những cái bệnh thông thường nữa.
Và chúng ta cũng sẽ thấy rằng là những cái bạn nào mà bị ốm nặng.
Thì theo những cái quy trình bình thường thì chúng ta sẽ cách ly bạn đấy.
Ở một cái khu của y tế và trao đổi với phụ huynh.
Và bạn ấy về thôi.
Còn trường thì vẫn hoạt động bình thường.
Nếu như cái quy trình nó đã rõ ràng rồi.
Thì các trường cứ làm theo đúng những cái quy định.
Những cái quy trình đó của Bộ Giáo dục và Bộ Y tế.
Thì chắc chắn rằng là nó sẽ không còn xảy ra những cái sự lúng túng đó nữa.
Có một vấn đề mà hiện nay cũng rất là nhiều ý kiến đang được quan tâm.
Đó là chúng ta sẽ tổ chức học như thế nào khi các con quay trở lại trường.
Bởi vì rõ ràng là sau một thời gian dài các con học online.
Thì việc mà học trực tiếp chắc chắn là sẽ có những cái khó khăn nhất định.
Đối với lại là từ phía học sinh, từ phía giáo viên, nhà trường.
Và thậm chí là cả phụ huynh họ cũng sẽ bị áp lực một phần nào đấy.
Khi mà con họ quay trở lại việc mà học trực tiếp.
Vậy thì theo bà, chúng ta cần phải có những cái giải pháp như thế nào?
Và những vấn đề nào đang được đặt ra?
Vậy thì đối với những cái vấn đề mà mang tính của cả ngành đó.
Như là mình đã đề cập, như là cái việc là thiếu các cơ sở thì đóng cửa.
Thiếu giáo viên, các cái cơ sở vật chất của các cái trường.
Thì nó cũng bị xuống cấp và nó cần phải được đầu tư.
Và những cái điều đó thì là những thứ mà chúng ta sẽ cần phải có một cái thời gian lâu dài.
Bởi vì không phải ngay và luôn chúng ta có thể giải quyết được những cái vấn đề đó.
Của các từng trường một thì chúng ta sẽ thấy rằng là khi mà quay trở lại.
Thì đương nhiên cái vấn đề giáo viên là chúng ta phải bằng mọi cách để chúng ta có đủ lượng giáo viên.
Nó có thể là một số những cái bộ môn mà hoạt động cần trực tiếp.
Như là những cái bộ môn về thể chất hay là một số cái bộ môn mà chúng ta.
Các giáo viên không được có cơ hội để mà dạy thì có thể là sẽ bị thiếu giáo.
Những phần đó khắc phục dịch vụ để mà hỗ trợ thêm cho các con.
Ví dụ như ở bán trú này, dịch vụ xe bus này.
Thì tất cả những cái đó là phải khởi động lại hoàn toàn.
Và đôi khi nó sẽ khó khăn cho các trường.
Bởi vì có thể rằng là người ta đã chấm dứt những cái hợp đồng đó rồi.
Và bây giờ lại phải làm lại từ đầu.
Và đối với các con, khi các con quay trở lại trường thì đúng là nó mất hết những cái nề nếp cũ.
Kể cả cái giấc ngủ hay là những cái thói quen về học bài.
Và nó có một cái lỗ hổng về mặt kiến thức khi mà các con học online.
Thiếu cái sự tập trung và làm việc trực tiếp với giáo viên.
Thì rõ ràng là nó sẽ khó khăn hơn trong cái việc hiểu bài.
Và nó sẽ có một cái lỗ hổng kiến thức.
Thì mình vẫn nghĩ rằng là đối với các con thì chúng ta hãy xác định rằng là.
Chấp nhận cái lứa học sinh này của các con chắc chắn nó sẽ có một cái sự thiếu hụt nhất định.
Về mặt kỹ năng, về mặt kiến thức so với những cái lứa học sinh trước đó.
Và các con thì chúng ta sẽ chấp nhận rằng là chúng ta sẽ không đòi hỏi quá cao, quá căng thẳng.
Bởi vì thực tế là các con đã chịu hai cái năm ở nhà.
Nó quá căng thẳng.
Rồi cũng là một cái phần mà các giáo viên cũng quay trở lại để đánh giá, nhìn nhận lại.
Xem là các kiến thức, các kỹ năng của con đang đạt được đến đâu.
Vì vậy cho nên trong cái giai đoạn đầu tiên này thì mình nghĩ rằng là.
Hãy tập trung vào cảm xúc của cả thầy cô và của các con.
Để cho mọi người quay trở lại cảm giác được cái sự hạnh phúc khi quay trở lại trường.
Và làm thế nào đấy để mỗi một ngày đến trường là một ngày vui.
Chứ không phải là các con đã căng thẳng như thế kia rồi.
Và quay trở lại trường thì các cô lại phải chạy theo một cái mục tiêu.
Về mặt chuyên môn đầu ra.
về mặt giai đoạn của độ tuổi là các con phải đạt được những cái như thế này như thế này
Thì nó rất là căng thẳng và đôi khi nó sẽ làm những cái áp lực quay ngược trở lại.
Vậy thì còn dưới góc độ của phụ huynh ấy.
Thì theo nhìn nhận dưới góc độ của bà thì các phụ huynh.
Cần phải có một cái tâm lý sẵn sàng như thế nào để phối hợp với các nhà trường?
Cũng như là học sinh là con của mình khi mà đến trường vào trong những cái thời điểm này ạ?
Thực tế thì vẫn có hai luồng phụ huynh có những cái ý kiến trái chiều nhau.
Đối với những cái phụ huynh mà họ hào hứng, họ rất mong mỏi được đưa con đến trường.
Và với những cái phụ huynh đó thì rất là dễ dàng thôi.
Bởi vì họ sẽ cố gắng phối hợp với nhà trường để có thể đưa con đến trường được tốt.
Và có những đối tượng phụ huynh thì vẫn còn đang lo ngại về việc đấy là.
Khi con đến trường thì có thể sẽ gặp rất là nhiều những cái khó khăn.
Đặc biệt khi con chưa tiêm phòng covid thì con có thể bị mắc nhiễm.
Mọi người đã có được một cái lộ trình để mà điều trị cũng như là.
Cách ly cũng như xử lý những cái đó rồi thì mọi người hãy yên tâm và tin tưởng vào nhà trường.
Hãy cân nhắc cái điều đó xem là cái gì lợi hơn.
Về lâu về dài thì rõ ràng rằng là cái việc các con bị ở nhà.
Nó sẽ bị ảnh hưởng rất là dài đến tương lai.
Còn về mặt gọi là ngắn hạn thì chúng ta sẽ thấy rằng chúng ta bảo vệ được con.
Nhưng bảo vệ được trong bao lâu? Không chủ quan nhưng mà chúng ta cũng sẽ luôn luôn.
Đón nhận rằng là con có thể sẽ bị mắc Covid ở bất cứ thời điểm nào chúng ta con đến trường.
Chúng ta sẽ cùng hy vọng là trong thời gian tới.
Thì việc mà học sinh quay trở lại trường sẽ được đảm bảo một cách an toàn.
Và duy trì điều độ để cho mỗi ngày đến trường như bà vừa chia sẻ đó là.
Mỗi ngày đến trường của trẻ là một ngày vui.
Cảm ơn bà đã dành thời gian đến với Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Vâng thưa quý vị, vui mừng nhưng cũng thận trọng, băn khoăn lo lắng.
Bởi tình hình dịch bệnh covid 19 vẫn còn khó đoán định.
Mỗi phụ huynh sẽ có những tâm trạng khác nhau khi mà trẻ quay trở lại trường học.
Thế nhưng một điều cũng phải nhìn nhận thẳng thắn rằng việc để trẻ ở nhà quá lâu.
Thì cũng sẽ dễ dẫn tới những hệ lụy như là trầm cảm, mệt mỏi, chán nản vì phải học online.
Vâng, vì vậy sự sẵn sàng của phụ huynh, kịch bản ứng phó chủ động của nhà trường.
Cơ quan quản lý và tâm lý của trẻ.
Đây sẽ là những nút thắt quan trọng để việc đến trường của trẻ thực sự được an toàn.
Vấn đề chính sách cũng xin được tạm dừng tại đây.
Và tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với cụm tin chính sách đáng chú ý.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, dự kiến từ ngày 15 tháng 4.
Người dân đã tiêm chủng khai báo chính xác thông tin.
Và đã được các cơ sở tiêm chủng nhập dữ liệu lên hệ thống tiêm chủng.
Xác thực đúng thông tin với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ được cấp hộ chiếu vaccine.
Hộ chiếu vaccine sẽ được hiển thị trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử PC.
Hoặc tra cứu trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Đối với những người dân chưa được cấp hộ chiếu vaccine là do thiếu hoặc sai thông tin.
Cần liên hệ với cơ sở tiêm chủng để được bổ sung cập nhật.
Đại diện Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC cho biết.
Đơn vị đang chuẩn bị đấu thầu thuê dịch vụ thu phí không dừng tại ba cao tốc nói trên.
Các tuyến này có lưu lượng giao thông lớn.
Việc thu phí không dừng sẽ giúp phương tiện di chuyển nhanh, giảm ùn tắc vào giờ cao điểm.
Cũng sẽ trang bị thêm 12 làn không dừng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thực hiện chỉ đạo của chính phủ, năm 2020.
Năm 2020, Bộ Tài chính đã trình Chính phủ, trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành hai nghị quyết.
Quy định giảm 30% mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
Để tiếp tục hỗ trợ cho ngành hàng không phục hồi và phát triển.
Trên cơ sở đánh giá hiệu quả, tác động của hai nghị quyết nêu trên.
Bộ Tài chính đã báo cáo Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ban hành nghị quyết số 13 2021.
Cụ thể, tại nghị quyết số 13 đã tăng mức giảm thuế bảo vệ môi trường.
Đối với nhiên liệu bay từ 30% lên 50%.
Và thời gian giảm được thực hiện cho đến hết năm 2022.